Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La vừa giải cứu thành công 3 nạn nhân trong vụ việc 17 công dân ở huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La xuất cảnh sang Campuchia lao động.
Trước đó vào ngày 13 tháng 5, chỉ vì nhẹ dạ tin vào lời nói ngon ngọt sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao.
Đinh Quang Dũng, Đinh Thị Nghĩa cùng trú tại xã Phiêng Ban, huyện Bắc Yên và Lò Văn Tiến trú tại tiểu khu 1 thị trấn Bắc Yên, tỉnh Sơn La đã xuất cảnh sang Campuchia lao động làm thuê.
Công việc chính là tìm kiếm và lôi kéo các khách hàng trên Facebook, Zalo, nạp tiền vào các app trò chơi trên mạng.
Theo các nạn nhân, tại Campuchia, họ phải làm việc với cường độ cao, nếu không làm đủ chỉ tiêu thì sẽ phải làm tăng ca, thậm chí còn bị đánh đập và trích điện nếu không làm tốt công việc.
Nếu ai muốn về Việt Nam thì phải trả cho công ty 70 triệu đồng.